Thanh này. Vật thể 4202 có thể được lắp trên tên lửa đạn đạo liên lục địa thế hệ mới RS-28 của Nga. Các chuyên gia quân sự dự đoán mỗi tên lửa RS-28 sẽ mang được 3 đầu đạn siêu thanh trên. Quân đội Mỹ vừa cho biết đã có khoảng 800 đến 900 tay súng thuộc nhóm nhà nước Hồi giáo tự xưng IS bị tiêu diệt sau khi liên quân Iraq mở chiến dịch tái chiếm thành phố Mosul. Theo ước tính của Mỹ, hiện IS có khoảng 3.500 đến 5.000 tay súng cố thủ ở Mosul và khoảng 2.000 tay súng ở bên ngoài khu vực này.
Giới chức quân đội Mỹ bày tỏ tin tưởng lực lượng Iraq với sự yểm trợ cả từ trên không và trên bộ của liên quân do Mỹ đứng đầu.
Sẽ thành công trong chiến dịch quân sự quy mô lớn nhằm.
Giành lại quyền kiểm soát thành trì cuối cùng của lực lượng IS ở Iraq.
Cùng ngày, lực lượng chống khủng bố Iraq đã phát hiện nhiều đường hầm của IS tại một số ngôi làng vừa tái chiếm cách Mosul khoảng 7 km về phía đông.
Theo giới chức Iraq, những ngày gần đây, IS vẫn kháng cự dữ dội và hành quyết hàng chục người tại các làng mà lực lượng này buộc phải rút chạy.
Liên Hợp Quốc cũng cảnh báo về một cuộc khủng hoảng nhân đạo lớn tại Mosul, nơi hiện có hơn 1 triệu người sinh sống.
tổng thống nga vladimir putin vừa tuyên bố các nỗ lực nhằm đạt được một lực lượng của lực lượng này
Thỏa thuận với người đồng cấp Mỹ Barack Obama về việc chấm dứt xung đột tại Syria đều đã thất bại.
Phát biểu trước các chuyên gia về chính sách đối ngoại tại Sochi, miền nam nước Nga.
Tổng thống Nga Vladimir Putin cho rằng một mặt trận thống nhất chống khủng bố trên thực tế đã không được tạo ra.
Và nhiều thế lực ở Washington đã làm mọi cách để đảm bảo các thỏa thuận đạt được không được thực hiện.
Tổng thống Putin khẳng định không quân nước này và Syri đã nghiêm túc thực hiện khoảng dừng nhân đạo.
Tại điểm nóng Aleppo ở Syri không chỉ trong 7 ngày.
Như thông báo mà đã kéo dài sang ngày thứ 10. Tổng thống Nga cũng tuyên bố dù không có ý định tấn công bất kỳ ai.
Song Moscow không có lựa chọn nào khác ngoài việc loại bỏ hang ổ khủng bố khỏi Aleppo.
Trong khi tìm cách giảm thiểu tối đa thương vong dân thường tại đây.
Ông cũng khẳng định sự hiện diện của Nga tại Syri là lâu dài.
Trong khi đó, Liên minh châu Âu EU cho biết tổ chức này sẽ tăng cường quốc phòng độc lập với Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Tuy nhiên, giới chức cấp cao của EU và NATO đều khẳng định.
Hai bên sẽ là đối tác trong lĩnh vực quốc phòng, chứ không phải là đối thủ của nhau.
Lời khẳng định rằng Liên minh châu Âu tăng cường quốc phòng độc lập với NATO.
Được đưa ra sau cuộc họp về hợp tác EU-NATO tại Bruxelles, Bỉ.
Trong bối cảnh EU hiện đang phải đối mặt với hàng loạt vấn đề nghiêm trọng như khủng hoảng di cư.
Khó khăn kinh tế, các cuộc khủng bố và tấn công cực đoan.
Đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại EU.
Bà Federica Mogherini đã đề nghị thành lập tại Bruxelles một đại bản doanh duy nhất.
Chỉ huy tất cả các chiến dịch dân sự và quân sự của EU, nhất là tại châu Phi và vùng Địa Trung Hải.
Trước đó, trong một thông điệp chung gửi các nước thành viên EU.
Bốn bộ trưởng quốc phòng Pháp, Đức, Italy và Tây Ban Nha tuyên bố.
EU phải thực hiện các chiến dịch quân sự tại những vùng mà NATO không hoạt động.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Mỹ vừa bắt giữ hơn 17 tấn cocaine từ những kẻ buôn lậu.
Số ma túy này ước tính có giá trị lên tới hơn nửa tỷ đô la Mỹ.
Đây là vụ bắt giữ buôn lậu cocaine cao kỷ lục của tổ chức.
Trên không năm nay. Hiện nhà chức trách Mỹ đang điều tra nguồn gốc của lô hàng này. Hơn 17.
Sáu tấn cocaine buôn lậu bị bắt giữ có giá trị lên tới hơn nửa tỷ đô la Mỹ.
Đây là con số kỷ lục mà lực lượng bảo vệ bờ biển Mỹ ghi nhận trong một lần bắt giữ năm 2017.
Bên cạnh khối lượng lớn ma túy thu giữ được, cũng trong tài khóa năm 2015.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Mỹ đã bắt giữ 585 đối tượng nghi buôn bán ma túy.
Cũng là một con số kỷ lục của lực lượng này.
Khu vực châu Mỹ là điểm nóng buôn lậu cocaine.
Thế giới. Cocaine tại đây thường được những kẻ buôn lậu chuyển từ Colombia.
Tới các trạm trung chuyển là Mexico hay Guatemala, rồi từ đó nhập vào Mỹ.
Vốn được biết đến như thị trường tiêu thụ cocaine lớn nhất trên thế giới.
Viện Thống kê và Nghiên cứu Kinh tế Quốc gia Pháp vừa cho biết.
Kinh tế Pháp đạt tốc độ tăng trưởng 0,2% trong quý 3 năm 2015.
Đúng như những dự đoán trước đó, sau khi đã sụt giảm 0,1% trong quý 2.
Theo Viện Thống kê và Nghiên cứu Kinh tế Quốc gia Pháp.
INSEE, mức tăng trưởng nhẹ 0,2% của nền kinh tế Pháp.
Có được là nhờ xuất khẩu và đầu tư bất động sản tăng.
Trong khi chi tiêu tiêu dùng vẫn ổn định.
Cụ thể, tổng sản lượng hàng hóa và dịch vụ đã tăng 0,4% trong quý 3.
Sau khi đã sụt giảm 0,2% vào quý 2.
Đầu tư bất động sản tăng 0,8% và xuất khẩu tăng 0,6% so với quý 2.
Trong khi đó, đầu tư doanh nghiệp lại giảm 0,3.
Dự báo, kinh tế Pháp sẽ tăng tốc trong quý 4 và đạt mức tăng trưởng 0,4%.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Kinh tế và Tài chính Michel Sapin cho rằng.
Rất khó có thể đạt được mục tiêu tăng trưởng 1,5% của cả năm 2015.
Như chính phủ đề ra từ đầu năm.
Trong khi đó, INSEE hạ mức dự báo tăng trưởng năm xuống còn 1,3.
Chưa hề có dấu hiệu suy giảm, đẩy nhiều gia đình rơi vào cảnh mất mát đau thương.
Những câu chuyện thương tâm về nhiều em bé được cứu sống suốt thời gian qua.
Đã nhanh chóng lan truyền trên các phương tiện truyền thông.
Cho thấy sự tàn khốc của cuộc chiến tại đất nước này.
Cuộc nội chiến tại Syri đã bước sang năm thứ sáu.
Hiện thực đang vẽ nên một thế giới đầy khói lửa trước mắt các em.
Các trận pháo kích, những ngôi nhà đổ sập, bệnh viện giã chiến ở khắp mọi nơi.
Những xung đột chúng ta chứng kiến trong thế giới ngày nay là thảm họa đối với trẻ em.
Các em đặc biệt dễ bị tổn thương trong khu vực xung đột.
Các em không được chăm sóc đầy đủ.
Có nguy cơ bị lạm dụng tình dục.
Bị các nhóm vũ trang bắt cóc.
Không có cơ hội được học hành.
Hơn 5,6 triệu trẻ em Syri đã chịu ảnh hưởng từ cuộc xung đột leo thang.
Trong đó, hơn 2 triệu trẻ em đang sinh sống ở những khu vực bị cắt hỗ trợ nhân đạo.
Do chiến sự hoặc nhiều nguyên nhân khác.
Các chuyên gia cảnh báo rằng nếu không có các biện pháp kịp thời.
Thế giới có thể đứng trước nguy cơ một thế hệ mất mát.
Rất nhiều người đang nói về.

Tôi không nghĩ rằng có nguy cơ về một thế hệ mất mát.
Đó thực sự là một thế hệ mất mát.
Hơn một nửa thập kỷ nội chiến là thời gian quá dài.
Để thử thách lòng chịu đựng của bất cứ người dân Syri nào.
Tuy nhiên, bất chấp chiến tranh tàn khốc.
Những đứa trẻ Syri vẫn nhen nhóm ngọn lửa hy vọng và tương lai tươi sáng.
Ở đó, các em đều được yêu thương và sống trong hòa bình.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của kênh truyền hình Nhân dân.